Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo một số bộ ngành đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để cho ý kiến tháo gỡ một số khó khăn trong khi triển khai các dự án kinh tế xã hội trọng điểm trên địa bàn.
Đánh giá cao sáng kiến nỗ lực của tỉnh trong việc di rời dân khỏi khu vực Đại Nội Huế mà nhiều năm qua chưa làm được.
Thủ tướng nhấn mạnh đây là việc hết sức khó khăn nhưng cần phải làm quyết liệt.
Thừa Thiên Huế đã chủ động phát động chiến dịch không sử dụng bao bì nhựa sử dụng một lần.
Qua đó góp phần làm Huế xanh, sạch đẹp hơn.
Thủ tướng cũng đánh giá kinh tế xã hội tỉnh phát triển khá toàn diện, đồng đều.
Đời sống nhân dân được cải thiện rõ nét.
Tỉnh duy trì tốt Festival Huế định kỳ, làm tốt công tác kết nối các di sản văn hóa, phát triển tốt các loại hình dịch vụ môi trường.
Với quy mô kinh tế của tỉnh còn nhỏ, chưa thấy xuất hiện động lực tăng trưởng mới.
Thiếu vắng nhiều doanh nghiệp lớn mang tính dẫn dắt, các doanh nghiệp chủ yếu là doanh nghiệp nhỏ.
Trên tinh thần đó, tỉnh cần nỗ lực khắc phục các hạn chế, bất cập, cần cải thiện công tác cải cách hành chính, hỗ trợ doanh nghiệp thu hút đầu tư.
Về một số định hướng lớn thời gian tới, Thủ tướng nêu rõ, Cố đô Huế là di sản văn hóa thế giới, mang đậm giá trị lịch sử, văn hóa của đất nước.
Huế có hệ sinh thái đa dạng, di sản văn hóa đặc sắc, do đó tỉnh phải bám sát nhiệm vụ đã đề ra.
Hoàn thành toàn diện mọi chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2019, chuẩn bị xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Hướng đến xây dựng Huế là trung tâm văn hóa, khoa học công nghệ, y tế, đào tạo đa ngành, đa nghề, phát triển dịch vụ, phát triển thành trung tâm của khu vực.
Tầm nhìn phát triển của Huế là dài hạn trên các lĩnh vực, Huế phải là trung tâm văn hóa yên bình.
Thủ tướng chỉ đạo Huế cần định vị những đặc thù để thúc đẩy phát triển, nâng cao chất lượng trong công tác chỉ đạo, điều hành.
Đề cao trách nhiệm người đứng đầu, thúc đẩy đào tạo nguồn nhân lực, gắn đào tạo các trường với nhu cầu nhân lực ở địa phương.
Phấn đấu thực hiện phương châm Huế không có rác, Huế thân thiện. Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân tỉnh tiếp tục thực hiện cuộc vận động có kết quả tốt nhất trong vấn đề xử lý rác thải nhựa.
Phấn đấu Huế không có túi ni lông, Huế không có rác thải, thực hiện tốt cuộc vận động văn hóa công sở để nâng cao trách nhiệm với người dân, cuộc vận động sức khỏe cho người dân.